Trong tuần qua, Hải đoàn 11 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã có chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá trên Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam và Trung Quốc lần thứ hai năm 2018.
Đây là chuyến kiểm tra nằm trong kế hoạch thường niên giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc. Chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá trên Vịnh Bắc Bộ Việt Nam Trung Quốc lần thứ hai năm 2018 được thực hiện từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 10, trải dài trên phạm vi 11 điểm trong vùng đánh bắt cá chung tại khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Chuyến kiểm tra liên hợp đã được tổ chức với những nội dung chính bao gồm giao lưu, hội đàm, trao đổi kỹ năng nghiệp vụ chuyên môn với lực lượng cảnh sát biển Trung Quốc, thả cá giống, tiến hành.

Chuyến kiểm tra liên hợp lần này chính là nhằm việc tuân thủ và chấp hành nghiêm cái hiệp định phân định và hiệp định hợp tác nghề cá Việt Trung mà chính phủ hai nước đã ký kết.
Mục đích thứ hai là duy trì an ninh trật tự trong vùng đánh cá Trung Vịnh Bắc Bộ nhằm bảo tồn và khai thác bền vững nguồn tài nguyên sinh biển trong vùng đánh cá Trung Vịnh Bắc Bộ và bảo đảm an toàn.

Hai quốc gia, thông qua đó góp phần thực hiện tốt pháp luật quốc tế, đặc biệt là các quy định trong.
Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, về hiệp định giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Về phân định Vịnh Bắc Bộ, phân định lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của hai nước.
Góp phần duy trì trật tự an ninh trên vịnh cũng như tạo bầu không khí thân thiện.
Cởi mở trong mối quan hệ gắn bó mật thiết giữa lực lượng cảnh sát biển và nhân dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc.